Tất cả phục vụ nhu cầu lưu trú đa dạng của du khách trong và ngoài nước.
Cùng với đó là hệ thống nhà hàng cao cấp phục vụ những món ăn đặc sản của đất mũi Cà Mau.
Vùng đất mũi có những món ngon nổi tiếng như cá thòi lòi nướng, ốc len xào, cua gạch.
Những món ăn bản địa được chế biến theo công thức dân gian bởi những đầu bếp chuyên nghiệp.
Giàu kinh nghiệm, góp phần giới thiệu nét văn hóa ẩm thực đặc sắc vùng đất mũi.
Tôi thấy ẩm thực nơi đây rất ngon, đặc biệt là cái món ốc len xào nước cốt dừa.
Thêm một cái nữa là trước khi tới đây tôi nghe bạn bè nói là có món cá thòi lòi.
Thì hôm nay tôi cũng được thưởng thức món cá thòi lòi thì nướng ở đây cũng rất ngon.
Ngoài dịch vụ lưu trú và ẩm thực, Khai Long còn có một hệ thống khu vui chơi giải trí.
Đáp ứng ở mức cao nhất nhu cầu của các du khách khó tính.
Và đặc biệt, Khai Long dành hẳn một không gian riêng, rộng lớn làm khu vui chơi cho trẻ em.
Trong đó nổi bật với cụm công trình vườn cổ tích với một tòa lâu đài rực rỡ trên đỉnh đồi.
Bao quanh là hình tượng 12 con giáp mạ vàng lấp lánh.
Ngay cạnh đó là khu trò chơi với những thiết bị hiện đại.
Nhập khẩu từ nước ngoài, cùng lúc có thể phục vụ hàng trăm em nhỏ.
Trong khu du lịch Khai Long thì các cái hạng mục xây dựng và các chi tiết đều là có phong cách là thuần Việt và gần gũi với thiên nhiên.
Dịch vụ của chúng tôi thì là luôn hướng tới là cái văn hóa của dân tộc và vùng miền.
Nhưng đồng thời cũng luôn hướng tới cái mục tiêu là phục vụ khách du lịch quốc tế.
Nhằm đáp ứng mọi nhu cầu khắt khe của du khách khi đến đây.
Cơ sở hạ tầng chỉ là một nội dung mà khu du lịch Khai Long triển khai.
Cùng với đó là công tác thiết kế các tour du lịch, các dịch vụ du lịch để du khách tới đây.
Có thể khám phá hết những vẻ đẹp kỳ thú của thiên nhiên nơi miền đất mũi.
Trong đó thú vị nhất phải kể đến các hoạt động khám phá rừng ngập mặn.